Trong ngày lễ tình nhân, quán ốc Baby đã thuê một nhóm người đến ca hát khiêu vũ và có một số hành động phản cảm.
Công an tỉnh Vĩnh Long cùng các đơn vị liên quan đã mời làm việc, lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ quán ốc Baby trên.
Về hành vi vi phạm liên quan đến lĩnh vực văn hóa, an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ngày 14 tháng 2, quán ốc Baby có thuê một nhóm thanh niên chuyển giới để tổ chức các hoạt động ca hát, khiêu vũ.
Biểu diễn mặc trang phục và hành động để phục vụ khách mang tính chất đồi trụy tại cơ sở kinh doanh.
Đồng thời mở nhạc ca hát với âm thanh lớn, làm ồn ào huyên náo tại khu dân cư, nơi công cộng.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân xung quanh khu vực đến giờ 10 phút ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Điều đáng nói, các hoạt động này được một số khách tại quán livestream trực tiếp.
Quay phim chia sẻ trên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận và nhân dân.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an, trước sự chứng kiến của những người có liên quan.
Chủ quán ốc Baby đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Công an tp Vĩnh Long đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ quán.
Và tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.